Tỉnh Thái Nguyên hiện có 3 tôn giáo được công nhận tư cách pháp nhân là Phật giáo, Công giáo và Tin lành với hơn 12 vạn tín đồ.
Những năm qua, với sự quan tâm giúp đỡ của cấp ủy, chính quyền và mặt trận Tổ quốc các cấp.
Đồng bào các tôn giáo đã có điều kiện thuận lợi để phát triển kinh tế, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần.
Từ đó động viên khích lệ đồng bào các tôn giáo tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước, góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội.
Anh Trần Văn Hạnh, thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên là một giáo dân tiêu biểu của giáo họ Đại Từ.
Với kinh nghiệm tích lũy học hỏi được, anh đã mạnh dạn tìm hướng sản xuất rau theo tiêu chuẩn VietGAP. Đầu năm hai nghìn.
Được sự giúp đỡ của các cấp các ngành.
Hợp tác xã rau an toàn thị trấn Hùng Sơn do anh làm giám đốc được thành lập.
Từ đó đã giúp sản phẩm của hợp tác xã từng bước xây dựng được thương hiệu và có nguồn gốc đầu ra ổn định cho các xã viên.
Cho bà con đầu ra được khoảng từ 300 đến 400-500 kg trên ngày.
Hiện tại thì ra để tiêu thụ toàn bộ cái sản lượng trên ngày để bà con không phải đi chợ nữa.
Chỉ tập trung vào sản xuất, canh tác, nâng cao chất lượng.
Xóm Khuôn 2, xã Phúc Trìu, thành phố Thái Nguyên hiện có trên 95% đồng bào Công giáo.
Trước đây, tình hình an ninh trật tự diễn ra phức tạp, thường xuyên bị trộm cắp.
Trước thực trạng đó, anh Mai Thanh Cường, một giáo dân tiêu biểu của giáo xứ Tân Cương.
Đã thành lập tổ tự quản an ninh trật tự, tổ hòa giải ở khu dân cư.
Từ khi đi vào hoạt động đến nay, tình hình an ninh trật tự trong xóm đã được bảo đảm.
Ngoài ra, thực hiện phong trào xây dựng nông thôn mới.
Gia đình anh cũng đã hiến hàng chục mét vuông đất để làm đường giao thông nông thôn.
Riêng bản thân đồng chí Cường cũng về tinh thần thì đồng chí cũng có cái tinh thần rất là cao trong các cái cuộc vận động.
Bà con như vậy là.
Chấp hành tốt đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong các cái cuộc vận động xây dựng nông thôn mới.
Thì đồng chí cũng cùng với xóm như vậy là tuyên truyền vận động nhân dân.
Chủ trương của Đảng và Nhà nước luôn xác định.
Đồng bào các tôn giáo là một bộ phận của khối đại đoàn kết dân tộc.
Có thể thấy các chức sắc tín đồ các tôn giáo tiêu biểu trong tỉnh Thái Nguyên.
Đã gắn bó đoàn kết, sống tốt đời đẹp đạo và đồng hành với dân tộc.
Tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước.
Từ đó góp phần cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.